Để duy trì mực nước hồ chứa theo quy định, bảo đảm an toàn đập, từ 14 giờ chiều nay 29 tháng 8.
Thủy điện Trị An nằm trên địa bàn huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai tiến hành xả nước điều tiết tràn.
Theo đó, lưu lượng nước xả qua tràn là 150 m ba trên giây, qua tua bin phát điện là 870 m ba trên giây.
Và lưu lượng nước xả xuống hạ du là 1.020 m ba trên giây.
Công ty Thủy điện Trị An cho biết, sau khi xả tràn, tùy theo tình hình diễn biến của thời tiết.
Công ty có thể thay đổi lưu lượng nước qua tràn.
Trước khi tiến hành xả tràn, công ty thủy điện Trị An đã thông báo đến chính quyền các tỉnh Đồng Nai.
Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh, các cấp cơ quan liên quan chỉ đạo phối hợp và thông báo cho nhân dân vùng hạ du hồ chứa.
Chủ động có biện pháp phòng ngừa nhằm tránh những thiệt hại có thể xảy ra.
Mực nước tại hồ thủy điện Trị An trước khi xả tràn đạt 60,53 m.
Lượng nước về hồ là 1.290 m ba trên giây, lưu lượng nước chạy máy là 832 m ba trên giây.
Việc xả nước điều tiết thủy điện Trị An thực hiện theo quy trình vận hành liên hồ chứa trên sông Đồng Nai.
Theo quy định của chính phủ.